Hôm nay ngày ba tháng 5, quốc tang đồng chí Đại tướng Lê Đức Anh sẽ được Đảng, Quốc hội, Nhà nước, Chính phủ, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tổ chức trọng thể trong 2 ngày.
Mùng 3 và mùng 4 tháng 5 tại nhà tang lễ quốc gia số 5 Trần Thánh Tông, Hà Nội. Đồng thời được tổ chức trọng thể tại Hội trường Thống nhất Thành phố Hồ Chí Minh và Hội trường Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế.
Trong hơn 80 năm hoạt động cách mạng, đồng chí đã có nhiều đóng góp to lớn đối với sự nghiệp cách mạng vẻ vang của Đảng và dân tộc.
Đồng chí đã được Đảng, Nhà nước tặng thưởng nhiều huân huy chương cao quý. Đồng chí mất đi là một tổn thất to lớn đối với Đảng, Nhà nước và nhân dân ta.
Trong hai ngày quốc tang, mùng 3 tháng 5 và mùng 4 tháng 5 năm 2019, các công sở, các nơi công cộng treo cờ rủ và ngừng các hoạt động vui chơi giải trí.
Đến thời điểm này, công tác chuẩn bị lễ tang tại Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Thừa Thiên Huế và lễ an táng đã hoàn.
hà nội tp hcm thừa thiên huế